các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sẽ đi vào đất liền các tỉnh thuộc khu vực Bắc Bộ và suy yếu dần. Trong 24 giờ tới, khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển phía Bắc quần đảo Hoàng Sa, có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động rất mạnh. Khu vực Vịnh Bắc Bộ bao gồm.

xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo

các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé